Thưa quý vị, hôm nay ngày 11 tháng 9 năm 2020, tròn 19 năm về trước.
Nước Mỹ đã hứng chịu một vụ tấn công khủng bố tồi tệ nhất trong lịch sử.
Một nhóm không tặc đã tiến hành cướp 4 máy bay nội địa của Mỹ, gây ra những cú va chạm kinh hoàng và thiệt hại hàng nghìn mạng người.
Trong số đó có cả những nạn nhân là hành khách và phi hành đoàn trên chiếc máy bay mang số hiệu 93.
Những người đã nỗ lực chiếm lại quyền kiểm soát khỏi tay những tên khủng bố cho tới những giây cuối cùng.
Và câu chuyện về những nạn nhân xấu số nhưng cũng là những người hùng đã được chính người thân của họ kể lại.
Ngày 11 tháng 9 năm 2001, một ngày không thể nào xóa mờ trong lịch sử nước Mỹ.
Một trong bốn chiếc máy bay xấu số mang số hiệu 93.
7 giờ 15 phút sáng, trước giờ khởi hành, các phi hành đoàn không hề hay biết điều gì sắp xảy ra.
Lúc em tới San Francisco em sẽ gọi điện lại cho anh nhé, em phải làm việc đã.
Chúng tôi thường xuyên nói chuyện với nhau như vậy trước khi cô ấy bay.
Để cô ấy an tâm hơn về tình hình ở nhà và tập trung làm việc cho.
Cô ấy là một người vợ tuyệt vời, một người mẹ tuyệt vời và luôn muốn nhanh chóng trở về nhà.
Còn đây là Sandy Bradshaw, cô cũng là tiếp viên của chuyến bay.
Sandy là một tiếp viên hàng không tuyệt vời, cô ấy yêu nghề.
Chúng tôi đã tranh cãi nho nhỏ trước chuyến bay và tôi rất muốn cô ấy ở nhà.
Và cô ấy trấn an tôi rằng mai cô ấy sẽ về thôi.
Chuyến bay khởi hành và bốn tên không tặc bắt đầu hành động.
Tôi là Lisa, tôi giúp được gì cho bạn?
Chúng tôi đang bị không tặc tấn công.
Tôi là tư vấn viên của trung tâm chăm sóc khách hàng mặt đất nhận cuộc gọi hôm ấy.
Tôi biết rằng rất có thể đó cũng là một chiếc máy bay sẽ gây tai nạn.
Nhưng tôi không nói điều đó ra, sợ làm các

Anh à, chuyến bay của em đã bị không tặc tấn công.
Có 4 tên người Ả Rập dùng dao và giết hại ít nhất hai người.
Có lẽ em sẽ không được gặp lại anh và các con nữa.
Em yêu anh và các con nhiều.
Những hành khách trên chuyến bay cũng bắt đầu gọi về nhà để nói những lời sau cùng.
Phòng khi họ sẽ không thể về nhà được nữa.
Hãy chăm sóc nuôi dạy các con thật tốt anh nhé. Và thay em ôm các con thật chặt.
Tôi nói với cô ấy rằng đừng lo lắng, anh sẽ quán xuyến mọi thứ và em sẽ không sao cả. Not to worry. We'd take care of everything. She'd be okay.
Ngay lúc này, chiếc máy bay bất ngờ lao xuống.
Tôi nghe thấy tiếng la hét của họ, đó là âm thanh tôi không thể nào quên.
Nhưng rồi, vượt lên nỗi sợ hãi, một số hành khách bắt đầu bình tĩnh lại.
Họ tìm cách ngăn cản toán cướp để thay đổi hướng bay.
Qua điện thoại mà CC vẫn để đó, tôi nghe thấy rất nhiều tiếng hô hào cổ vũ. Họ đã cố gắng khống chế bọn cướp. Besides the
Tôi chỉ tập trung nghe tiếng cô ấy, bao quanh là tiếng la hét, và rồi tôi không còn nghe thấy gì nữa.
Chiếc máy bay rơi xuống một bãi đất trống ở bang Pennsylvania. 40 người ra đi, không kể những tên cướp.
Con số này có thể đã lớn hơn rất nhiều nếu như lũ cướp thực hiện được mục tiêu đâm vào tòa nhà Quốc hội Mỹ.
Nhưng kế hoạch của chúng đã thất bại.
Nhờ lòng quả cảm của những vị khách trên chuyến bay mang số hiệu 93.